Chiều ngày 21 tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có công điện chỉ đạo khắc phục hậu quả các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến cho nhiều người thương vong ở Bình Thuận, Quảng Ninh, Kon Tum trong những ngày vừa qua và không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông tương tự.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải có phương án tăng cường kiểm tra và xử lý vi phạm đối với xe chở khách.
Xe chở hàng hoạt động trong thời gian từ 21 h ngày hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Trường hợp phát hiện lái xe vi phạm nồng độ cồn hoặc chất ma túy thì làm việc với cơ quan có liên quan để thực hiện tạm đình chỉ.
Ngay hoạt động kinh doanh vận tải của nhà xe, chủ xe kinh doanh vận tải.
Chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam tăng cường giám sát thông tin qua thiết bị giám sát hành trình của xe ô tô.
Kịp thời cung cấp dữ liệu cho các lực lượng của ngành công an và Sở Giao thông Vận tải để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với các xe vi phạm, đồng thời tổ chức kiểm tra.
Việc thực hiện quy định pháp luật về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải, đặc biệt tập trung vào các quy định bảo đảm an toàn giao thông.
Đối với lái xe kinh doanh vận tải.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia tiếp tục phân tích đánh giá nguyên nhân xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Trong thời gian qua, cũng như trách nhiệm của các cơ quan chức năng để đề xuất giải pháp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.